Ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2 gây mưa to đến rất to, khiến cho mực nước trên các sông dâng cao.
Các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Thanh Hóa, Nghệ An đề phòng lũ quét và sạt lở đất.
Trên các sông suối khu vực Bắc Bộ, từ Thanh Hóa đến Quảng Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét.
Mực nước đỉnh lũ trên sông Thao, sông Hoàng Long, thượng lưu sông Cầu có khả năng đạt báo động 1.
Các sông chính từ Thanh Hóa đến Quảng Bình còn dưới báo động 1.
Sau thời gian dài nắng nóng, đất bị khô nứt, đặc tính của đất bị phá vỡ và cháy rừng đã xảy ra ở khu vực Bắc miền Trung.
Bề mặt thảm phủ bị suy giảm, mưa lớn trên diện rộng gây nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng, ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Thanh Hóa và Nghệ An.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất cấp 1.